Theo thống kê của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng, từ năm 2013 đến nay, địa phương đã thực hiện tái canh và ghép cải tạo hơn 54.000 hecta cà phê, giúp tăng năng suất bình quân lên hơn 32 tạ một hecta.
Tỉnh Lâm Đồng hiện có hơn 173,8 nghìn hecta cà phê, sản lượng hàng năm đạt khoảng 474 nghìn tấn. Trong 5 năm qua, địa phương đã thực hiện tái canh hơn 22,6 nghìn hecta, trồng mới và ghép cải tạo hơn 31,5 nghìn hecta cà phê.
Đặc biệt, tính đến thời điểm này, tỉnh Lâm Đồng có khoảng 20.000 hecta cà phê ứng dụng công nghiệp công nghệ cao, chiếm 38% diện tích sản xuất nông nghiệp công nghệ cao toàn tỉnh.
Nhờ thực hiện tốt việc tái canh cà phê già cỗi và ghép cải tạo đã góp phần đưa năng suất cà phê bình quân từ 27 tạ trước khi thực hiện kế hoạch tái canh lên hơn 32 tạ trên 1 hecta.